Ngày 16 tháng 4, tại cửa khẩu quốc tế Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum, Bộ Tư lệnh Quân khu 5 phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Kon Tum.
Đã tổ chức trao tặng trang thiết bị y tế phục vụ trong công tác phòng chống dịch COVID-19 cho Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Atapu, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Toàn bộ số trang thiết bị y tế phục vụ cho công tác phòng chống dịch bao gồm bộ quần áo chống dịch, hộp khẩu trang y tế 4 lớp.
Khẩu trang N95, hộp găng tay y tế, dung dịch sát khuẩn, nhiệt kế hồng ngoại, bình phun hóa chất và hóa chất. Tổng giá trị quà tặng trên 200 triệu đồng.